hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhóm nghiên cứu cho biết con số tuy thấp nhưng đã tăng 54% so với tỷ lệ trước khi có COVID-19.
Kết quả cũng chỉ ra các cục máu đông ở động mạch võng mạc của bệnh nhân COVID-19 tăng hơn 35% so với trước đây.
Theo nhóm nghiên cứu, hiện vẫn chưa thể chứng minh COVID-19 trực tiếp gây ra các cục máu đông ở mắt.
Vì cục máu đông thường xảy ra nhất ở những bệnh nhân có nguy cơ cao gặp các vấn đề về mạch máu.
Như đái tháo đường, huyết áp cao, cholesterol cao, theo Reuters.
Nghiên cứu cũng góp phần làm tăng mối liên hệ giữa COVID-19 và các vấn đề liên quan đến mắt.
Trước đó, một nghiên cứu mới từ Đại học Trung Văn Hồng Kông đã ghi nhận người nhiễm COVID-19 có thể tăng nguy cơ mắc bệnh khô mắt.
Những bệnh nhân này thường bị mờ mắt, sau đó ngứa, đau và rát, theo South China Morning Post.